Còn tại tỉnh Quảng Ngãi vào chiều tối qua tại km 1039 700 quốc lộ 1A thuộc thôn Long Hội.
Xã Bình Long, huyện Bình Sơn đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng giữa xe ô tô khách.
Và xe ô tô chở gạch làm 7 người bị thương, trong đó có hai tài xế bị thương nặng.
Vụ tai nạn đã làm ách tắc giao thông cả một đoạn đường dài. Ô tô khách biển số 9900450 của anh Đào Văn Điền ở thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh do tài xế Nguyễn